Hồi 21 h ngày 13 tháng 2 năm 2013, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang nhận được tin báo của thành phố Bắc Giang.
Tại đường tỉnh lộ 398 thuộc địa phận thôn Liễm Xuyên, xã Song Khê, xảy ra vụ án giết người chưa rõ thủ phạm.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan điều tra đã thành lập hội đồng khám nghiệm, đồng thời phối hợp cùng công an thành phố Bắc Giang.
Công an huyện Yên Dũng và các đơn vị nghiệp vụ tập trung lực lượng xác minh điều tra, truy xét thủ phạm gây án ngay trong đêm.
Qua xác minh, Công an tỉnh Bắc Giang xác định danh tính của hai nạn nhân là anh Dương Quang Sáng, Dương Huy Quang, cùng sinh năm 1991, trú tại xóm Giá, xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Tại hiện trường, đối tượng gây án không để lại dấu vết gì đáng chú ý.
Tử thi Dương Huy Quang bị 5 nhát đâm do vật sắc nhọn gây nên.
Trong đó có 4 vết đâm vào thành bụng, một vết đâm vào mông trái.
Nạn nhân chết vì bị sốc máu cấp do vết thương vùng bụng trái làm rách tĩnh mạch bụng.